các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch Covid tại Việt Nam ngày 23 tháng 3 năm 2022.
Tình hình dịch Covid-19, thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 22 tháng 3 đến 16 h ngày 23 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 127.883 ca nhiễm mới.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh và 127.878 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.853 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố, có 89.186 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 13.005, Phú Thọ.
năm ba trăm linh bảy, Nghệ An 4.425, Lạng Sơn bốn.
Bắc Ninh 4 398, Lào Cai 4 149, Hải Dương 4 034, Bắc Giang 3 997, Yên Bái ba.
Vĩnh Phúc 3.577, Đắk Lắc 3.479, Sơn La 3.321, Quảng Bình 3.175, Thái Bình hai.
Hà Giang 2 934, Bến Tre 2 870, Tuyên Quang 2 856, Hưng Yên hai.
Quảng Ninh 2 688, Cà Mau 2 678, Thái Nguyên 2 666, Hòa Bình 2 607, Cao Bằng hai bốn trăm linh.
Bình Định 2 348, Điện Biên 2 319, Lâm Đồng 2 247, Vĩnh Long 2 172, Bắc Cạn hai.
Quảng Trị 1.918, Lai Châu 1.903, Hà Nam 1.759, Thành phố Hồ Chí Minh một.
Tây Ninh 1.569, Bình Phước 1.532, Bình Dương 1.457, Nam Định 1.389, Trà Vinh 1.313, Con Tum 1.230.
Bà Rịa Vũng Tàu 1.132, Đắk Nông 1.052, Ninh Bình 1.032, Hải Phòng 965, Hà Tĩnh 998, Thanh Hóa 935, Quảng Ngãi 897, Phú Yên 896, Khánh Hòa 800.
Đà Nẵng 712, Thừa Thiên Huế 658, Bình Thuận 651, Quảng Nam 361, Bạc Liêu 254, An Giang 188, Long An 178, Đồng Nai 136, Kiên Giang 125, Cần Thơ 124, Đồng Tháp 78, Ninh Thuận 65, Sóc Trăng 60, Hậu Giang 44, Tiền Giang 10.
Ngày 23 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Tuyên Quang đăng ký bổ sung 12.954 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội giảm 3.009 ca, Hòa Bình giảm 717 ca và Tuyên Quang giảm 713 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bến Tre tăng 1.122 ca, Hà Giang tăng 947 ca và Bắc Ninh tăng 925 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 140.

Thì có 85.790 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.472.072 ca, trong đó có 4.658.453 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.217.105, Thành phố Hồ Chí Minh 586.910, Bình Dương 364.978, Nghệ An 360.496, Hải Dương ba trăm hai.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh. Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 192.465 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 4.661.270 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.764 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.171 ca, thở oxy dòng cao HFNC 228 ca, thở máy không xâm lấn 71 ca, thở máy xâm lấn 289 ca, ECMO 5 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 22 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 23 tháng 3 ghi nhận 61 ca tử vong.
Tại Bạc Liêu 5, Bình Dương 4, Hà Nội 4, An Giang 4, Đồng Nai 3, Lâm Đồng 3, Lào Cai 3, Quảng Ninh 3, Bắc Cạn 2, Bến Tre 2, Cần Thơ 2, Đắk Lắc 2, Hà Giang 2, Khánh Hòa 2, Nam Định 2 ca trong 2 ngày.
Quảng Bình 2, tp Hcm 2, Bình Thuận 1, Đắk Nông 1, Điện Biên 1, Đồng Tháp.
1, Gia Lai 1, Hà Tĩnh 1, Kiên Giang 1, Quảng Nam 1, Sóc Trăng 1, Tây Ninh 1, Thái Nguyên 1, Thanh Hóa 1, Trà Vinh 1, Tuyên Quang 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 67 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ một trăm hai mươi chín trên hai mươi bốn
29 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư các nước ASEAN.
Trước những băn khoăn của người dân về thời gian được cấp hộ chiếu vaccine gần đây, Bộ Y tế cho biết.
Về quy trình, người dân chỉ cần đi tiêm chủng và khai báo thông tin chính xác.
Các cơ sở tiêm chủng phải chịu trách nhiệm về việc xả soát các thông tin.
Kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để xác thực thông tin của người dân.
Theo ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế Việt Nam.
Bắt đầu triển khai hộ chiếu vaccine điện tử từ ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Theo đó, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 5772 về biểu mẫu và quy trình cấp chứng nhận hộ chiếu vaccine.
Trong tuần qua, ba bệnh viện, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện K, Bệnh viện E.
đã được triển khai thí điểm chứng nhận điện tử tiêm vaccine covid mười chín.
Kết quả triển khai thí điểm chứng nhận điện tử tiêm vaccine covid 19 tại ba bệnh viện trên cho thấy.
Hệ thống đã sẵn sàng đáp ứng tốt việc triển khai cấp hộ chiếu vaccine điện tử.
Và dự kiến kế hoạch trong tuần tới sẽ triển khai trên toàn quốc.
Sau khi có quyết định 5772, Bộ Y tế đã phối hợp tích cực với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và các cơ sở liên quan để xây dựng các hệ thống cấp giấy chứng nhận hộ chiếu vaccine.
Cũng như chỉnh sửa một số chức năng chữ ký số trên nền tảng quản lý tiêm chủng.
Covid-19. Hộ chiếu điện tử vẫn mang ý nghĩa như hộ chiếu giấy, giúp cho người dân thuận lợi.
Trong việc đi lại và giao thương quốc tế.
Được biết rằng, biểu mẫu hộ chiếu vaccine của Việt Nam được công nhận với 17 quốc gia.
Sau khi thực hiện triển khai cấp hộ chiếu vaccine thì tất cả người dân đã tiêm chủng.
Và có thông tin trên nền tảng quản lý tiêm chủng thì sẽ có một mã QR để được hiển thị.
Trên ứng dụng pc covid cũng như ứng dụng sổ sức khỏe điện tử của Bộ Y tế.
Phục vụ cho việc kiểm soát khi ta đi ra nước ngoài.
Người dân sẽ sử dụng QR code để đi nước ngoài như thẻ xanh Covid.
Nhưng mã QR theo tiêu chuẩn quốc tế, khi đưa mã này ra thì quốc tế đọc được.
Nếu như sử dụng do WHO, Liên minh châu ban hành.
Để tránh tình trạng quá tải, tập trung đông một chỗ tại điểm tiêm cấp, bệnh viện cấp.
Các cơ sở tiêm chủng sẽ được thực hiện ký số hoặc tùy tình hình thực tế địa phương.
Có thể giao cho Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật làm đầu mối.
Việc ký số cho phép ký theo lô.
Có thể ký hàng ngàn người một lúc.
Quy trình này diễn ra rất đơn giản.
Người dân chỉ cần đi tiêm chủng và khai báo thông tin chính xác.
Các cơ sở tiêm chủng phải chịu trách nhiệm về việc ra soát thông tin.
Kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để xác thực thông tin của người dân.
Với những thông tin trên về quy trình cấp hộ chiếu vaccine điện tử của Bộ Y tế.
Chúng tôi hy vọng sẽ giúp quý vị có những hiểu biết rõ ràng và cụ thể hơn.
Về ý nghĩa của hộ chiếu vaccine mới.
Từ đó có thể dễ dàng hơn trong việc di chuyển, nhập cảnh quốc tế.
Bên cạnh các phương án về việc hỗ trợ người dân cả nước trong việc cấp hộ chiếu vaccine điện tử.
Thì mới đây thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có kế hoạch tổ chức các đoàn tái giám sát.
Về việc thực hiện công tác phòng chống dịch và các chính sách hỗ trợ người dân.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Các gói hỗ trợ COVID-19 từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Tiếp nối đợt giám sát đã diễn ra vào tháng 11 năm 2000.
Ngày 21 tháng 3, Hội đồng Nhân dân tp Hcm có kế hoạch tái giám sát kết quả triển khai.
Thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 và các chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch.
Theo đó, kế hoạch tái giám sát này nhằm đánh giá kết quả hiệu quả việc triển khai tổ chức.
Thực hiện cũng như những khó khăn, vướng mắt khi thực hiện các nghị quyết hỗ trợ covid mười chín.
Sau ba đợt vừa qua, đồng thời để giải quyết những vấn đề được đề xuất.
Kiến nghị trong báo cáo kết quả giám sát trước.
Việc tài giám sát các gói hỗ trợ Covid-19 sẽ thực hiện với Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm.
Sở Y tế tp hcm, Sở Tài chính, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Qua các hoạt động như tổng hợp, nghiên cứu, đánh giá các báo cáo của các sở, ngành.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức về kết quả, hiệu quả việc triển khai.
Tổ chức thực hiện các nghị quyết, tổ chức tái giám sát trực tiếp và tái giám sát gián tiếp.
Tổ chức thu nhập thông tin, đóng góp ý kiến và báo cáo kết quả tái giám sát.
Theo kế hoạch, Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Sẽ tổ chức giám sát từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Cũng liên quan đến các gói hỗ trợ Covid-19 tại tp hcm.
Mới đây, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu C03, Bộ Công an.
Đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu phối hợp cung cấp tài liệu.
Liên quan việc hỗ trợ người dân nghèo khó khăn trong đợt dịch Covid-19 vừa qua.
Theo đó, C03 đang điều tra xác minh việc chi tiền hỗ trợ người dân.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 tại tp hcm theo nghị quyết số 09, gói hỗ trợ đợt 1.
Và nghị quyết 97/2021 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm gói hỗ trợ đợt 3.
Theo thống kê với riêng các gói hỗ trợ Covid-19 của Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Đến nay đã có khoảng 9.400 tỷ đồng với khoảng 8,7 triệu lượt người thuộc diện được thụ hưởng.
Có thể thấy rằng trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Nhà nước và các bộ ngành vẫn luôn dành sự quan tâm, chăm lo đến đời sống của nhân dân thông.
Qua các hình thức hỗ trợ cụ thể, nhưng vẫn đảm bảo được tính công bằng, chính xác.
Và không để các đối tượng xấu nhân cơ hội lợi dụng dịch bệnh để mưu cầu gói hỗ trợ cá nhân.
Thưa quý vị, chúng tôi rất vui khi hàng ngày được cập nhật những tin tức.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong cả nước đã dần hạ nhiệt.
và có những chuyển biến vô cùng tích cực.
Mới đây tại Hà Nội, lãnh đạo một số bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19 đều cho biết.
Tỷ lệ F0 nhập viện và tử vong giảm mạnh.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Lan Hương và giám đốc bệnh viện Thanh Nhàn thông tin.
Những ngày gần đây, F nặng nhập viện giảm nhiều, bệnh viện chỉ còn gần 100 bệnh nhân nội trú.
Số bệnh nhân tử vong do Covid-19 cũng giảm mạnh, trung bình một ca một ngày.
Do vậy, bệnh viện đã thu hẹp điều trị khi còn hai khu hồi sức và một khu cho bệnh nhân trung bình.
Trước đó, bệnh viện có 3 đến 4 khu hồi sức cho bệnh nhân COVID-19.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng thông tin.
Bệnh viện còn khoảng 150 f đang điều trị, bằng 30% so với giai đoạn cao điểm.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện chỉ tiếp nhận 10 ca, bên cạnh số F nhập viện giảm mạnh.
Thì số ca tử vong cũng giảm.
Tuần qua, bệnh viện ghi nhận hơn 10 ca tử vong do Covid-19, giảm nhiều so với lúc cao điểm.
Lên tới hơn 40 ca một tuần.
Được biết rằng, trong lúc cao điểm bệnh viện phải chuẩn bị 7 tầng để điều trị Covid-19.
Nhưng hiện thu lại 2 tầng, chỉ 5 tầng điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Số F nhập viện giảm quá nửa so với lúc đỉnh điểm.
Bệnh viện được Sở Y tế Hà Nội giao 400 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Gồm 200 giường tầng 2 và 200 giường tầng 3, lúc cao điểm bệnh viện tiếp nhận tới 450 người.
nhưng giờ khoảng 160 bệnh nhân, chia sẻ bởi bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Hoàng Tú, phó giám đốc bệnh viện.
Ba ngày gần đây, bệnh viện không ghi nhận ca tử vong nào và cũng không có ca F nào thở máy xâm nhập.
Theo lãnh đạo các bệnh viện, những bệnh nhân nặng đa số là cao.
Tuổi, bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố mới đây.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà khẳng định số ca mắc, ca nhập viện có chiều hướng giảm.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân chuyển tầng cũng có xu hướng giảm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng đánh giá.
Những ngày qua, số ca mắc Covid-19 còn cao nhưng xu hướng giảm.
Tỷ lệ bệnh nhân F nhập viện thấp, số ca tử vong giảm.
Điều đó cho thấy thành phố đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thành phố đã rà soát, kiện toàn, bổ sung lại các tổ theo dõi.
Hỗ trợ người nhiễm COVID-19 tại nhà và tổ COVID-19 cộng đồng với gần 120.000 người tham gia.
Số ca nhiễm F nặng phải nhập viện và số người tử vong giảm mạnh tại các bệnh viện.
Là những thông tin đáng mừng về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thủ đô.
Điều này giúp hạn chế rất nhiều sự quá tải trong các bệnh viện.
Đảm bảo được quá trình điều trị cho người bệnh nói chung và bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nói riêng.
Trong khi dịch bệnh vẫn diễn biến khó lường, một bộ phận người dân vẫn bất chấp khả năng nguy cơ nhiễm bệnh.
Để chụp được những tấm ảnh với hoa phong linh.
Thì không biết đến khi nào Hà Nội mới giảm được số ca nhiễm COVID-19.
Những ngày gần đây, con đường hoa phong linh dài khoảng 400 mét trong khuôn viên khu đô thị Park City.
Đường La Khê, quận Hà Đông trở thành địa điểm thu hút nhiều người tới tham quan.
Và chụp ảnh, bởi hoa phong linh và hoa gạo đang vào mùa nở rộ.
Một bộ phận người với tâm lý chủ quan coi thường dịch bệnh đã diện áo dài.
Và nhiều mẫu thời trang khác nhau để ghi lại những bức ảnh đáng nhớ.
Nhiều thời điểm, con đường hoa này trở nên thất thủ, ai cũng muốn ghi lại những khoảnh khắc đẹp bên hoa.
Thậm chí, nhiều người còn thuê cả ekip, thợ chụp ảnh, thợ trang điểm.
Mang theo rất nhiều áo dài, váy, chuẩn bị thang, ghế cao để dễ dàng chụp ảnh.
Dẫn đến một biển người không đeo khẩu trang chen lấn, tranh nhau chụp ảnh.
Trong đó không ít gia đình đưa theo cả con nhỏ, đối tượng chưa được tiêm chủng.
Hình ảnh này một lần nữa lại nhắc chúng ta cần nhớ lại bài học đắt giá của Ấn Độ.
Đó là bài học về hành vi cộng đồng, bài học về coi thường dịch bệnh.
Nhiều người lấy lý do sau nhiều tháng dịch bệnh ít được đi chơi.
Việc ra ngoài cảm nhận vẻ đẹp của con đường ngập hoa là nhu cầu chính đáng.
Là một cách để giảm stress sau những tháng ngày tù túng chỉ quanh quẩn trong nhà.
Cũng có người lý do rằng Hà Nội đã hoàn thành việc tiêm phủ vaccine mũi ba.
Cho người dân từ 18 tuổi trở lên và có thể tạm yên tâm với dịch.
Tuy nhiên, cần ý thức rằng việc tiêm vaccine chỉ giúp chúng ta hạn chế diễn biến nặng.
Khi mắc Covid-19, chứ không phải là hoàn toàn miễn nhiễm.
Rất nhiều người dân đã được tiêm đủ 3 mũi vaccine nhưng vẫn bị nhiễm.
Cả nước đang trong giai đoạn nới lỏng bình thường mới.
Nhưng nới lỏng không có nghĩa là buông xuôi, phải luôn kiểm soát tình hình.
Bởi nếu một ca F xâm nhập vào thành phố.
Dịch Covid-19 tại Hà Nội hoàn toàn có nguy cơ bùng phát trở lại.
Và tạo ra nhiều chùm lây nhiễm nghiêm trọng.
Chỉ khi mỗi người dân kiểm soát được hành động của chính mình.
Hạn chế tập trung đông người và thực hiện nghiêm quy định 5K.
Có ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch, có tinh thần trách nhiệm cao.
Đồng lòng cùng nhà nước chống dịch mới tạo nên lá chắn vững chắc để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Sớm đưa xã hội trở lại trạng thái bình thường mới.
Giảm tải cho đội ngũ đang làm công tác chống dịch nơi tuyến đầu.
Giảm tải cho hệ thống y tế, các y bác sĩ.
Dịch bệnh vẫn đang diễn biến khó lường.
Việc chống dịch không chỉ của một người mà là của tất cả người dân Việt Nam.
Vì vậy mỗi chúng ta không nên lơ là cảnh giác.
Mà cần quyết tâm đồng lòng thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Để đẩy lùi dịch bệnh, để cuộc sống sớm trở lại trạng thái bình ổn như trước.
Bên cạnh việc một số người dân thiếu ý thức cho công tác phòng dịch.
Thì vấn đề lợi dụng dịch bệnh để kinh doanh, vi phạm pháp luật.
Cũng là vấn đề chưa bao giờ mà không tồn tại.
Dịch bệnh càng gia tăng và chuyển biến.
Thì các chiêu trò lừa đảo, giả mạo càng đa dạng tinh vi.
Cụ thể tại Bắc Giang, Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam nhiều đối tượng do có hành vi bán giấy khám sức khỏe.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 giả cho công nhân.
Trước đó khoảng 17 h 30 ngày 10 tháng 3 năm 2000.
Tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, Công an tỉnh Bắc Giang phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Lò Văn Mạnh có hành vi bán một số giấy tờ giả.
Tại chỗ lực lượng chức năng thu giữ nhiều giấy tờ khám sức khỏe, giấy ra viện.
Phiếu trả lời kết quả xét nghiệm COVID-19, Mạnh khai đây là giấy tờ giả.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục bắt giữ Nguyễn Văn Cầm và Nguyễn Thị Nhung.
Cùng về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Thu giữ thêm số lượng lớn giấy khám sức khỏe giả.
Công an tỉnh Bắc Giang xác định, từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Nguyễn Văn Cầm trực tiếp làm giả các loại giấy tờ trên rồi bán cho Mạnh và Nhung.
Sau đó thông qua mạng xã hội Zalo, Facebook, hai đối tượng trên rao bán cho khách có nhu cầu.
Sau đó, họ trực tiếp giao cho khách để hưởng lợi từ 80.000 đồng đến 130.000 đồng một tờ.
Theo cơ quan chức năng, khách mua các loại giấy tờ trên chủ yếu là công nhân.
Người lao động trong các công ty, doanh nghiệp thuộc khu.
Cụm công nghiệp huyện Việt Yên và khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hiện vụ án đang được Công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục điều tra, mở rộng.
Kết quả khởi tố sẽ được chúng tôi cập nhật và đưa tin trong những bản tin tiếp theo.
Trở lại với tin tức quốc tế về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong khoảng 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm 914.826 trường hợp mắc COVID-19 và 2.105 ca tử vong.
Tới nay, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 471 triệu ca, trong đó có trên 6,1 triệu người không qua khỏi.
Theo số liệu thống kê của trang Google News đến ngày 23 tháng 3, tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu.
Đã lên tới 472.116.383 ca, trong đó có 6.093.852 người tử vong.
Cụ thể, ngày 23 tháng 3, Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA thông báo nước này ghi nhận thêm 490.881 ca mắc COVID-19.
Đưa tổng số ca mắc lên 10.
Đây cũng là ngày có số ca mắc mới cao thứ hai so với mức cao kỷ lục 621.221 ca ghi nhận vào ngày 17 tháng 3 vừa qua.
Hiện trung bình Hàn Quốc cứ 5 người thì có một người mắc Covid-19.
Đại dịch sau 2 năm đến nay đã xuất hiện và lây lan ở 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các nước cũng ghi nhận trên 407 triệu bệnh nhân được điều trị khỏi, số ca đang điều trị tích cực là trên 57 triệu ca.
Và trên 62 ca hiện ở trong tình trạng nguy kịch.
Ngày 21 tháng 3, thế giới có 67 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận ca Covid-19 mới.
Trong một ngày qua, Hàn Quốc là nước có số ca mắc cao nhất, trên 209.000 ca.
Trong khi Nga là quốc gia có số ca tử vong mới cao nhất trên thế giới, trên 400 ca.
Trung Quốc cũng chứng kiến xu thế dịch đáng ngại khi số ca mắc mới tăng mạnh.
Khiến cho nhà chức trách nước này quyết định phong tỏa một số thành phố lớn.
Tình hình dịch bệnh tại Đông Nam Á mấy ngày qua diễn biến phức tạp và có sự khác biệt lớn giữa các nước.
Diễn biến dịch tại Indonesia, Philippines và Việt Nam vẫn căng thẳng so với các nước khác.
Sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm Omicron khiến cho nhiều nước Đông Nam Á tăng mạnh số ca mắc bệnh.
Tất cả những nước thành viên ASEAN đều ghi nhận các ca nhiễm Omicron.
Tuy vậy, về cơ bản các nước đang ngày càng khống chế tốt đại dịch và số ca tử vong không quá cao.
Chính phủ Hàn Quốc đã thắt chặt các hạn chế nhập cảnh từ Việt Nam.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 4 tới, tất cả du khách từ Việt Nam nhập cảnh Hàn Quốc sẽ phải tự cách ly trong 7 ngày.
Bất kể đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 hay chưa.
Dẫn tờ Nhật báo Kinh tế Hàn Quốc cho biết, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KCDC ngày 18 tháng 3.
Đã chỉ định bổ sung Việt Nam vào danh sách quốc gia tăng cường kiểm dịch cùng với Ukraine và Myanmar.
Trong khi đó, Hàn Quốc đã dỡ bỏ biện pháp tăng cường kiểm dịch đối với du khách đến từ Pakistan, Uzbekistan.
Theo quy chế mới, kể từ ngày 1 tháng 4, người từ Việt Nam nhập cảnh Hàn Quốc sẽ không được hưởng.
Quy chế miễn cách ly khi nhập cảnh đối với những người.
Đã hoàn thành tiêm vaccine ngừa covid mười chín, theo đó phải thực hiện tự cách ly trong 7 ngày cho dù đã tiêm phòng hay chưa.
Tỷ lệ bán vé trên các chuyến bay từ Việt Nam đến Hàn Quốc chỉ được tối đa 60% trên tổng số ghế.
Việc bán vé mới cho các chuyến bay có lượng đặt trước vượt quá 60% sẽ bị đình chỉ ngay lập tức.
Sau hơn 2 năm ứng phó, nhiều nước đang chủ động thích ứng tốt với làn sóng dịch mới này.
và từng bước trở lại cuộc sống trước đại dịch, coi Covid-19 như một loại bệnh đặc hữu.
Vì vậy, mỗi quốc gia cũng sẽ có những cơ chế xuất nhập cảnh phù hợp để đảm bảo an toàn trong công tác phòng dịch.
Kính thưa quý vị và các bạn, cùng chung tình hình căng thẳng với khu vực Đông Nam Á.
Thì khu vực châu Âu cũng đang nóng lên từng ngày do số ca mắc mới nhiễm COVID-19 tăng mạnh ở Đức và Pháp.
Tại châu Âu, dịch Covid-19 đang có dấu hiệu nóng lên.
7 ngày qua, trung bình mỗi ngày Pháp ghi nhận gần 90.000 ca mắc Covid-19 mới, tăng 36% so với cách đây một tuần.
Còn ở Đức lên mức trung bình khoảng 220.000 ca nhiễm mới, mức.
Cao nhất kể từ đầu dịch.
Giới chức Pháp ngày 21 tháng 3 cho biết trong 7 ngày qua, trung bình mỗi ngày nước này ghi nhận gần 90.000 ca mắc mới.
Tăng 36% so với cách đây một tuần khi chính phủ dỡ bỏ phần lớn các biện pháp phòng dịch trước thềm các cuộc bầu cử.
Cụ thể, ngày 20 tháng 3, Pháp ghi nhận 81.283 ca mắc mới.
Theo đó, số ca mắc mới trung bình hàng ngày trong tuần qua ở mức 89.002 ca.
Cao hơn nhiều so với con số trung bình hơn 60.000 ca mắc mới mỗi ngày một tuần trước đó.
Số ca mắc trên 100.000 dân cũng ở mức cao nhất kể từ ngày 18 tháng 2.
Trong khi đó, số ca nhập viện mới giảm 1,7% so với một tuần trước đó và là mức giảm thấp nhất kể từ đầu tháng 2 vừa qua.
Cho thấy những xu hướng tích cực trước đó của tình hình dịch bệnh đang có nguy cơ đảo chiều.
Số ca nhiễm mới đặc biệt tăng mạnh tại vùng Alsace, miền đông nước Pháp.
Đây cũng là một trong những vùng chịu ảnh hưởng nặng nhất trong giai đoạn đầu của đại dịch Covid-19.
Với hơn 1.000 ca nhiễm mới trên 100.000 dân.
Ngày 14 tháng 3 vừa qua, chính phủ của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã quyết định.
Dỡ bỏ phần lớn các biện pháp hạn chế được áp dụng để phòng chống Covid-19.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh có những dấu hiệu tích cực.
Người dân Pháp không đeo khẩu trang khi ở trong khu vực không gian kính.
Ngoại trừ trên phương tiện công cộng, trong bệnh viện và các cơ sở y tế khác.
Chính phủ cũng dỡ bỏ yêu cầu giấy thông hành vaccine khi tới một số nơi như quán bar, rạp chiếu phim.
Còn tại Đức, theo thống kê của viện Robert Koch.
Số ca mắc mới COVID-19 cũng có xu hướng tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Lên mức trung bình khoảng 220.000 ca nhiễm mới một ngày trong 7 ngày qua, mức cao nhất kể từ đầu dịch.
Tổng số ca bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu đã lên tới 471.727.481 ca.
Trong đó có 6 102 870 người tử vong.
Những con số vẫn không ngừng tăng cao cho thấy diễn biến dịch bệnh trên toàn thế giới.
Vẫn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ bùng phát.
Cùng những hậu quả khôn lường của Covid-19.
Khi dịch bệnh đã có xu hướng bùng phát mạnh tại Tây Âu.
Nhiều người tỏ ra lo ngại về các biến chủng mới có nguy cơ lây bệnh nặng hơn.
Tuy nhiên, tin vui cho nền y học và cả thế giới khi hãng dược AstraZeneca cho biết.
Thuốc ngăn ngừa và điều trị COVID-19 của hãng này có tên là Evusheld.
Có thể vô hiệu hóa các chủng phụ của biến thể Omicron, kể cả chủng có khả năng lây lan cao là BA2.
Một nghiên cứu được đăng trên tạp chí Microbiology Spectrum của Tổ chức Vi sinh vật học của Mỹ cho thấy.
Xét nghiệm trên phát hiện virus SARS-CoV-2 qua nước bọt nhanh hơn xét nghiệm dịch mũi họng.
Để xác định người mắc COVID-19, từ tháng 5 năm
Nhóm nghiên cứu bắt đầu tiến hành các xét nghiệm mẫu nước bọt định kỳ hàng tuần.
Cho các tình nguyện viên khỏe mạnh và tiếp tục trong 2 năm tiếp theo.
Họ đồng thời thu thập các mẫu nước bọt và dịch mũi họng của những người nghi nhiễm trong thời gian cách ly.
Tần suất 2 đến 3 ngày một lần.
Sau đó, nhóm nghiên cứu đã phân tích xem kết quả đã thay đổi như thế nào.
Trong những ngày trước và sau khi các triệu chứng xuất hiện.
Kết quả cho thấy, ở giai đoạn đầu nhiễm virus.
Xét nghiệm nước bọt nhạy hơn nhiều so với dịch mũi họng.
Nhất là trước khi có triệu chứng.
Ngày 22 tháng 2, hãng dược AstraZeneca cho biết.
Thuốc ngăn ngừa và điều trị COVID-19 của hãng này có tên là Evusheld.
Có thể vô hiệu hóa các chủng phụ của biến thể Omicron.
Kể cả chủng có khả năng lây lan cao.
AstraZeneca đưa ra công bố này sau khi đạt kết quả.
Thử nghiệm trong phòng thí nghiệm độc lập.
Evusheld đã làm giảm tải lượng virus ở phổi những con chuột.
Nhiễm các biến thể phụ của Omicron.
Đây là dữ liệu đầu tiên cho thấy tác động của thuốc Evusheld.
Với các anh chị em họ của biến thể Omicron.
Evusheld cũng cho thấy khả năng hạn chế được viêm phổi.
Một triệu chứng nghiêm trọng trong các ca bệnh COVID-19.
Các kết quả nghiên cứu này củng cố cho phương án sử dụng thuốc Evusheld.
Và việc bảo vệ những người có rủi ro khi mắc COVID-19 vì có hệ miễn dịch suy giảm.
Có thể thấy, hiện tại ca mắc của Việt Nam đã ở ngưỡng rất đáng báo động.
Không ai có thể nghĩ và tưởng tượng được viễn cảnh ca mắc mới.
Ngày một căng thẳng và trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Mặc dù chính phủ cùng với hệ thống y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch.
Ngay lúc này, mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F bất cứ lúc nào.
Và đã nhiễm COVID-19 thì không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác như là Omicron chẳng hạn.
Không ai có thể nói trước được điều gì.
Tuy nhiên, đeo khẩu trang, thực hiện 5K là những lời khuyên.
Chúng tôi nghĩ là tốt nhất trong thời điểm hiện tại.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.